Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm ngừng đón khách du lịch.
Ra đảo Lý Sơn từ ngày hôm nay chín tháng 3, đồng thời không thực hiện thủ tục cho người Việt Nam.
Đi du lịch đảo Lý Sơn cho tới khi có thông báo tiếp theo. Khuyến cáo nhân dân nếu không có việc.
Cần thiết thì hạn chế ra vào đảo Lý Sơn. Quảng Ngãi cũng tăng cường lực lượng, bố trí nhân lực.
Kiểm soát tại cảng Sa Kỳ, cảng Lý Sơn và các tuyến đường thủy. Các ngành chức năng phối hợp.
Với địa phương vận động hướng dẫn nhân dân hạn chế tập trung nơi đông người, mang khẩu trang.
Thường xuyên, rửa tay theo đúng quy định của ngành y tế, tăng cường công tác kiểm tra việc.
Cung ứng hàng hóa, không để thiếu hàng hóa phục vụ nhân dân.